Cũng liên quan đến tình hình căng thẳng giữa Iran và Israel, lực lượng phòng vệ Israel IDF ngày hôm nay cho biết.
Nước này vừa dỡ bỏ tất cả các biện pháp phòng ngừa được áp dụng trước cuộc tấn công của Iran.
Các biện pháp hạn chế trong đó có lệnh cấm các trường học và cơ sở giáo dục hoạt động.
Và cấm tụ tập ngoài trời có hiệu lực từ tối ngày 13 tháng 4 trong khuôn khổ kế hoạch phòng thủ của Israel.
Trước cuộc tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái của Iran.
Các biện pháp phòng ngừa này ban đầu dự kiến hết hiệu lực vào tối ngày 15 tháng 4 theo giờ địa phương.
Tuy nhiên, cơ quan mặt trận nội địa của IDF đã quyết định dỡ bỏ các biện pháp này vào nửa đêm 14 tháng 4 sau khi đánh giá tình hình.
Trong khi đó, sau cuộc tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái của Iran nhằm vào Israel.
Các nước trong khu vực như Jordani, Iraq, Liban đều đã mở lại không phận vào ngày 14 tháng 4 sau khi nhận thấy không còn rủi ro an ninh.
Về phía Israel, sau cuộc tấn công trong đêm, Israel đã mở lại không phận của mình từ 7 giờ 30 phút sáng theo giờ địa phương.
Đồng thời cho biết lịch trình các chuyến bay từ Tel Aviv dự kiến sẽ bị ảnh hưởng.
Và du khách nên kiểm tra thời gian bay trước khi đến sân bay quốc tế Ben Gurion.